Sáu ca dương tính với COVID-19 trước đó đã được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Sức khỏe của các bệnh nhân mắc mới thì cũng đang dần ổn định.
Nhiều người bước đầu đã cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Những ca bệnh có chuyển biến nặng là do bệnh nhân mang nhiều bệnh lý nền và ảnh hưởng đến sức khỏe.
Tính đến thời điểm hiện tại thì ngành y tế Việt Nam vẫn tự tin khẳng định là đã đi đúng hướng.
Và làm chủ trong việc điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Áp dụng phương châm 4 tại chỗ, Việt Nam đã bước qua giai đoạn đầu trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Các bệnh nhân dương tính trước đó đã được chữa khỏi bệnh.
Việc điều trị được thực hiện ngay từ tuyến y tế cơ sở.
Với sự hỗ trợ của các chuyên gia y tế từ trung ương, hiệu quả mang lại đã được khẳng định.
Đối với những bệnh nhân có triệu chứng không nặng, chúng tôi muốn dùng từ là không nặng, chưa diễn biến nặng.
Thì giữ ở tuyến tỉnh điều trị.
Thế và chúng ta thấy là Thanh Hóa đã giữ bệnh nhân điều trị ở bệnh viện.
Khoa bệnh nhiệt đới đã điều trị khỏi ra viện.
Thế và tuyến tỉnh nữa là Bệnh viện Nhiệt đới của Khánh Hòa cũng đã điều trị khỏi ra viện.
Chứ chúng ta cũng không tập trung về các cái trung tâm.
Chúng tôi khẳng định là cái chỉ đạo của công chí trong Ban chỉ đạo quốc gia.
Về thực hiện cái phương châm 4 tại chỗ trong cái phòng chống dịch là hết sức là xác đáng và chính xác.
Nó thể hiện là bệnh nhân điều trị ở đây thì hoàn toàn có kết quả tốt.
Chúng tôi khẳng định rằng là cái hướng đi của phòng chống dịch về 4 tại chỗ.
Cũng như là hướng dẫn điều trị, chúng ta hoàn toàn là đáp ứng được yêu cầu chống dịch hiện nay.
Những ca bệnh nặng hơn có thể được chuyển viện lên tuyến trên.
Bệnh nhân luôn nhận được sự chăm sóc, theo dõi sát sao, chặt chẽ.
Bởi các bác sĩ và chuyên gia y tế đầu ngành.
Hiện ngành y tế Việt Nam vẫn đang làm chủ tốt việc điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ở Việt Nam thì chúng ta cũng đã khống chế được và cũng đã điều trị được có hiệu quả.
Ở tuyến huyện là chúng ta có thể điều trị được một cách rất là tốt.
Những bệnh nhân nặng hơn thì có thể đưa lên trên đây chúng tôi điều trị.
Sức khỏe của các bệnh nhân mắc mới covid 19 cũng đang dần ổn định.
Nhiều ca cho kết quả xét nghiệm bước đầu âm tính.
Riêng những bệnh nhân có sự chuyển biến xấu về sức khỏe.
Một phần là do đang mang trong người nhiều bệnh lý nền nguy hiểm.
Tuổi cao, sức đề kháng kém nên gây bất lợi cho việc điều trị covid mười chín.